Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã có phản ánh.
Qua kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai xác định có nhiều sai phạm về đất đai, xây dựng và môi trường.
Theo đó, qua rà soát, xác định tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân có 48 trường hợp tự ý chuyển mục đích sử dụng đất để xây dựng các hạng mục công trình không phép trong phạm vi 72 ha.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phước Tân và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã ký quyết định xử phạt 22 trường hợp về hành vi tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Từ đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Tuy nhiên sau đó, toàn bộ đều không thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả, khôi phục hiện trạng như ban đầu mà tiếp tục vi phạm, xây dựng hoàn thiện công trình.
Ngoài ra, qua kiểm tra đã lập biên bản vi phạm và đang giao cho các cơ quan xử lý vi phạm hành chính 21 trường hợp khác cùng hành vi trên.
Đối với xử lý vi phạm trong lĩnh vực xây dựng, đến thời điểm hiện tại, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã ban hành 19 quyết định áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Chỉ có một trường hợp đã tự tháo rỡ công trình vi phạm, còn lại chưa xử lý.
Về kết quả xử lý vi phạm trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, các cơ quan chức năng đã ban hành 34 quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường về hành vi không có bản kế hoạch bảo vệ môi trường được xác nhận theo quy định.
Với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng và bổ sung hình thức xử phạt bằng việc đình chỉ hoạt động sản xuất kinh doanh doanh nghiệp trong thời gian 9 tháng.